Trước tình hình khó khăn trong công tác bảo đảm nguồn nước cho vụ đông xuân hai nghìn.
Ngày 22 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra tình hình lấy nước.
Chuẩn bị vụ gieo cấy đông xuân 2019-2020 tại tỉnh Nam Định.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm nay lượng nước trên hệ thống các sông.
Thiếu hụt từ 20 đến 50% so với bình quân hàng năm.
Trong khi đó mực nước triều năm nay dâng cao hơn từ 60 đến 70 cm so với cùng kỳ năm ngoái.
Dẫn đến tình trạng mặn xâm nhập rất sâu, gây khó khăn cho việc lấy nước đổ ải, làm đất.
Phục vụ gieo cấy lúa xuân năm 2020.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt, tính đến thời điểm này.
Toàn khu vực đồng bằng sông Hồng đã lấy nước được hơn 45% kế hoạch đề ra.
Nhà tôi gieo cấy trên diện tích là 9 sào, cấy đúng thời vụ là ra riêng khoảng mùng 6, mùng 7 Tết thì bắt đầu gieo cấy.
Công tác còn chuẩn bị là đang phạt bờ cuốc góc với đắp bờ đắp cõi để giữ nước. Nguồn nước năm nay rất là thuận lợi.
Trong những tuần vừa qua là tỉnh đã chỉ đạo các huyện này, các công ty thủy nông để lấy nước để phục vụ sản xuất.
Tuy nhiên thì đến giờ phút này là Nam Định vẫn còn một cái số xã của một số cái huyện ven biển.
Ví dụ huyện Nghĩa Hưng thì cái độ mặn thì còn rất là cao, cho nên là chưa lấy nước ở đợt một này.
Và chúng tôi có kế hoạch là cái nước đợt hai này nước nó tốt hơn thì sẽ lấy đầy đủ.
Và chắc chắn rằng Nam Định sẽ lấy được nước đầy đủ và cấy trong cái khung thời vụ mà cho phép tốt nhất.
Tại buổi kiểm tra, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đánh giá cao công tác chuẩn bị tại địa phương và ghi nhận những nỗ lực khi Tết Nguyên đán đang cận kề.
Công tác vận hành của các trạm bơm vẫn được thực hiện đầy đủ để bảo đảm nguồn nước cho bà con được đầy đủ.
Chúng ta sẽ tích cực lấy đủ nước cho 550.000 héc ta.
Đó là điểm thứ nhất là mục tiêu tới đây.
Cái điểm thứ hai nó đủ nước cho làm đất để cấy xuân.
Và đợt hai này chúng ta cũng phải xác định trước một cái phương châm là tích nước sẵn ở tất cả các kênh.
Các mương, các ao.
Các hồ, những nơi cho phép để vừa là tổ chức cấy cho nó đủ diện tích 550.000.
Nhưng cái thứ hai quan trọng hơn nữa là chuẩn bị tích sẵn để tưới dưỡng.
Tổng diện tích gieo trồng vụ đông xuân 2019-2020 của khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ khoảng 550 ha.
đến nay diện tích con nước đạt khoảng bốn mươi tám một
Trong đó Hà Nam đạt 81,8%, Nam Định 71%, Phú Thọ 69%, các tỉnh Bắc Ninh, Hà Nội, Hưng Yên, Hải Phòng.
Tỷ lệ lấy nước dưới 30%.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương cần tiếp tục đẩy mạnh công tác lấy nước đổ ải vụ đông xuân.